Và sáng nay 16 tháng 2, 600 tân binh là con em đồng bào các dân tộc tỉnh Lào Cai đã hồ hởi lên đường nhập ngũ, thực hiện nghĩa vụ của công dân.
Đây là đợt giao quân duy nhất trong năm 2017 của tỉnh Lào Cai, bảo đảm đủ 100% chỉ tiêu được giao.
Các công dân nhập ngũ năm nay sẽ được giao cho ba đơn vị gồm Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh và Sư đoàn 316 thuộc Quân khu 2.
Buổi lễ tiễn 600 công dân là đoàn viên thanh niên ưu tú lên đường làm nghĩa vụ quân sự năm 2017.
Diễn ra nhanh gọn, trang trọng, đúng nghi thức, bảo đảm an toàn, thực sự là ngày hội lớn của tuổi trẻ và các dân tộc tỉnh Lào Cai.